Chương trình vận động hiến máu xuyên Việt Hành trình đỏ 2019.
Tính đến ngày hôm nay đã được tổ chức tại 25 tỉnh thành phố.
Và đã tiếp nhận được hơn 28 đơn vị máu.
Đặc biệt, Hành Trình Đỏ đã kết nối được hàng nghìn tình nguyện viên trên toàn quốc.
Góp phần lan tỏa thông điệp mỗi giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại.
Và sau đây là tổng hợp về chương trình Hành trình đỏ tại các địa phương trong ngày hôm nay.
Thành phố Hồ Chí Minh là nơi có số lượng đơn vị máu được tiếp nhận lớn nhất.
Với 1.500 đơn vị, hơn 2.000 người dân thuộc nhiều lứa tuổi ngành nghề.
Đã sôi nổi tham gia hiến máu tình nguyện.
Hành trình đỏ nhằm góp phần tuyên truyền sâu rộng về sự cần thiết.
Ý nghĩa của công tác hiến máu tình nguyện, tuyên truyền về bệnh tan máu bẩm sinh.
Vận động kêu gọi để mở rộng đối tượng tham gia hiến máu tình nguyện.
Chương trình đã được nhiều đơn vị doanh nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh hưởng ứng tích cực.
Thành phố Hồ Chí Minh là điểm đến thứ 17 của hành trình đỏ hai nghìn.
Xuất phát từ Cà Mau và vào ngày 12 tháng 6, hành trình đỏ tiến dần ra Bắc.
Và sẽ kết thúc tại thủ đô Hà Nội vào ngày 28 tháng 7 tới.
Ngày 6 tháng 7 tại thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Viện Huyết học Truyền máu Trung ương phối hợp với Văn phòng Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Vận động hiến máu tình nguyện và Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên tổ chức chương trình.
Hành trình đỏ năm 2019 thu hút hơn 1.000 người đã tham dự và hiến máu.
Ban chỉ đạo hiến máu tình nguyện tỉnh Phú Yên đã vận động hơn.

Cán bộ công nhân viên chức, chiến sĩ, đoàn viên thanh niên.
Sinh viên và người dân ở các địa phương trong tỉnh là thành phố Tuy Hòa.
Các huyện Đông Hòa, Tây Hòa, Phú Hòa, Tuy An, các trường đại học cao đẳng.
Và nhiều doanh nghiệp đóng trên địa bàn tỉnh tham dự.
Với thông điệp kết nối dòng máu Việt, ban tổ chức Hành trình đỏ 2000.
Phối hợp với Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện tỉnh Khánh Hòa.
Tổ chức ngày hội hiến máu Giọt hồng chung sức vì biển đảo thân yêu.
Với sự tham gia của khoảng 2.000 người dân Khánh Hòa.
Tỉnh Khánh Hòa là năm thứ 6 tham gia chương trình.
Dự kiến số lượng máu hiến thu được trong ngày 6 tháng 7 là khoảng 1.500 đơn vị.
Ngày 6 tháng 7 tại thành phố Đồng Hới, ban tổ chức chương trình Hành trình đỏ Trung ương.
Phối hợp với Ban vận động hiến máu tình nguyện tỉnh Quảng Bình.
Tổ chức chương trình Hành trình đỏ năm 2019 với hơn 1.200 đoàn viên thanh niên.
Cán bộ viên chức và người lao động tham gia.
Đây là năm thứ 6 tỉnh Quảng Bình hưởng ứng chương trình Hành trình đỏ.
Với các hoạt động như meeting, tuyên dương cá nhân hiến máu tiêu biểu.
Kết quả ban tổ chức đã tiếp nhận được gần 750 đơn vị máu hiến tặng.
Dịp này, 12 cá nhân có thành tích xuất sắc trong phong trào hiến máu tình nguyện được khen thưởng.
Ngân hàng Đầu tư và Phát triển chi nhánh Quảng Bình trao 15 xuất quà.
Cho các bệnh nhân bị các bệnh về máu.